Thông tin từ Thái Nguyên, Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã phá chuyên án ma túy, bắt giữ và khởi tố các đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Bánh heroin từ Sơn La về Thái Nguyên để tiêu thụ.
Cụ thể tại khu vực thị xã Phổ Yên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Bắc Ninh.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Hải, chú tại xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin, tổng khối lượng gần 7 kg.
Số ma túy được giấu trong bao tải đựng ngô trên xe khách đi tuyến Sơn La, Thái Nguyên.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng đã triệu tập Đinh Văn Thắng, chú tại tỉnh Sơn La để làm việc.
Quá trình đấu tranh, Thắng khai nhận được các đối tượng thuê đi trên xe khách để giám sát 20 bánh heroin.
Trên đường vận chuyển từ tỉnh Sơn La đến Thái Nguyên.
Điều tra bước đầu, Hải khai nhận mua số ma túy trên từ tỉnh Sơn La vận chuyển đến Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố ba đối tượng gồm Hải, Thắng.
Và một đối tượng đang bỏ trốn và đang tiếp tục điều tra mở.